Thưa quý vị, Thủ tướng Tanzania Kassim Majaliwa ngày 6 tháng 11 thông báo.
Đã có ít nhất 19 người thiệt mạng trong vụ máy bay gặp sự cố lao xuống hồ Victoria ở Tanzania.
Thông tin từ cảnh sát cho biết, máy bay chở tổng cộng 43 người.
Trong đó có 39 hành khách và 4 thành viên phi hành đoàn, gồm 2 phi công và 2 tiếp viên.
Lực lượng cứu hộ đã giải cứu được 26 người và chuyển họ tới bệnh viện địa phương.
Các nỗ lực cứu nạn vẫn đang diễn ra khẩn trương.
Hiện các phi công vẫn có thể liên lạc được với bên ngoài.
Precision Air, hãng hàng không tư nhân lớn nhất tại Tanzania.
Đã ra thông báo chính thức xác nhận chuyến bay ký hiệu PW 494 của hãng đã gặp nạn.
Và lao xuống hồ Victoria gần sân bay Bukoka.
Các hình ảnh đăng trên mạng xã hội cho thấy.
Phần lớn máy bay đã chìm dưới nước, chỉ còn phần đuôi nổi lên.
Các nhân viên cứu nạn hiện vẫn đang nỗ lực tiếp cận máy bay để đưa các nạn nhân ra ngoài.